Những nỗ lực quyết liệt và không ngừng nghỉ của chính phủ Việt Nam, của quân và dân Việt Nam trong cuộc chiến chống lại COVID-19 đã tiếp tục được cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Trang mạng Politico mới đây đã công bố báo cáo cho thấy Việt Nam là quốc gia xếp hạng cao nhất về hiệu suất trong phòng chống lại COVID-19.
Bảng xếp hạng của Politico gồm 30 nước đi đầu trong công tác phòng dịch và được chia làm ba nhóm dựa trên mức độ áp đặt biện pháp kiểm soát dịch, bao gồm nghiêm ngặt, vừa phải và thấp.
Theo đó, Việt Nam là quốc gia đứng đầu trong bảng xếp hạng khi có tình hình sức khỏe cộng đồng và kinh tế tốt nhất trong thời gian phòng dịch.
Ngoài ra, Việt Nam cũng là quốc gia đông dân nhất không ghi nhận trường hợp tử vong do COVID-19.
Politico đánh giá, với thành tựu trên cùng với mức dự báo tăng trưởng kinh tế 2,7% trong năm nay, Việt Nam đã trở thành quốc gia ứng phó thành công nhất trong đại dịch COVID-19 trên toàn cầu.